Thời tiết thủ đô ngày hôm nay rất thuận lợi cho các hoạt động kỷ niệm.
Trời mát mẻ vào buổi sáng và có nắng nhẹ vào trưa chiều.
Giao động trong khoảng từ 23 đến 30 độ.
Trạng thái thời tiết này sẽ chỉ duy trì đến hết ngày hôm nay.
Trước khi miền Bắc đón một đợt mưa rông kéo dài.
Với nền nhiệt hạ xuống khoảng 4 đến 5 độ.
Duy trì từ 23 đến 27 độ.
Đó là một số thông tin thời tiết đáng chú ý.